Với tốc độ đô thị hóa ngày càng nhanh, khiến cho thành phố Hồ Chí Minh đứng trước thách thức ứng phó với hiện tượng đảo nhiệt đô thị.
Được hiểu là một khu vực đô thị ấm hơn đáng kể so với các khu vực ngoại ô xung quanh.
Đây là nhận định được các chuyên gia về môi trường tại tp Hcm chỉ ra trong hội thảo khoa học gần đây.
Tại khu vực trung tâm thành phố đang có nhiệt độ cao hơn những vùng xung quanh, với nền nhiệt có khi lên đến 50 độ C.
Thường diễn ra cao điểm từ 12 giờ đến 14 giờ.
Các chuyên gia đánh giá việc tăng nhiệt độ báo động của thành phố Hồ Chí Minh, nguyên nhân được chỉ ra là do nhiệt độ bề mặt của đô thị tăng cao.
Bởi nhiều yếu tố như tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ, lượng người nhập cư đến thành phố đông kéo theo chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Làm giảm mảng xanh đô thị bị thu hẹp.
Để ứng phó với hiện tượng đảo nhiệt, hiện thành phố Hồ Chí Minh xây dựng hệ thống tích hợp quản lý dữ liệu, phân tích thông tin nhiệt độ đô thị.
Để người dân có thể theo dõi giám sát, từ đó nâng cao ý thức cộng đồng trong bảo vệ cây xanh, bảo vệ môi trường sống.
Hoặc nhân rộng phát triển mảng xanh tại các tòa nhà cao tầng, khu dân cư.
Xa hơn tiến tới hạn chế sử dụng phương tiện cá nhân, giảm lượng khí thải ra môi trường.